Biện pháp để tìm kiếm cứu nạn 9 ngư dân đang mất tích, bằng mọi biện pháp chỉ đạo các cơ quan chức năng trục vớt tàu bị chìm để tìm kiếm nạn nhân.
Định vị đánh dấu vị trí tàu chìm, không để mất dấu, tổ chức điều tra.
Làm rõ nguyên nhân gây tai nạn để xử lý theo quy định, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Quốc phòng tiếp tục phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải tổ chức tìm kiếm các ngư dân mất tích.
Kịp thời điều động lực lượng phương tiện tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Huy động tàu cá của ngư dân, phương tiện tàu thuyền hoạt động khu vực tàu bị nạn.
Tăng cường quan sát, tìm kiếm 9 ngư dân còn mất tích trôi giạt trên biển.
Ubnd tỉnh Nghệ An làm tốt công tác tư tưởng, thăm hỏi, động viên và thực hiện tốt các chính sách.
Hỗ trợ gia đình có các ngư dân bị nạn, quản lý chặt chẽ không để các đối tượng lợi dụng lôi kéo.
Tập hợp quân chúng làm phức tạp tình hình, đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng và các cơ quan chức năng tăng cường.
Chỉ đạo công tác tìm kiếm cứu nạn đạt hiệu quả, các lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người và phương tiện.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2019, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Cục An ninh Kinh tế đã khẩn trương sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy.
Bố trí cán bộ theo chức năng nhiệm vụ mới, bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Chủ động nắm chắc tình hình, thực hiện tốt công tác tham mưu cho lãnh đạo bộ.
Qua đó đã có nhiều báo cáo tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước về các vấn đề phức tạp liên quan đến an ninh kinh tế.
Nhất là những vấn đề nóng, bất cập, tồn tại yếu kém trên lĩnh vực ngân hàng, dầu khí, giao thông, thương mại.
Những bất cập trong cơ chế chính sách về kinh tế đã được Đảng, Nhà nước ghi nhận, đánh giá cao.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những nỗ lực cố gắng của lực lượng an ninh kinh tế cả nước.
Đã đạt được trong thời gian qua, nhấn mạnh đến một số công tác trọng tâm cần tập trung thực hiện.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, lực lượng an ninh kinh tế cần khẩn trương rà soát toàn bộ các vấn đề liên quan đến an ninh kinh tế nổi lên.
Đề ra những nhiệm vụ cụ thể, tập trung lực lượng, biện pháp thực hiện hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu lực lượng an ninh kinh tế cả nước phát huy tính chủ động.
Triển khai đồng bộ các giải pháp bảo vệ an ninh kinh tế, tập trung đổi mới tư duy, biện pháp bảo đảm an ninh kinh tế, chủ động phát hiện các dấu hiệu tham nhũng, tiêu cực.
Phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng an ninh kinh tế trong phòng ngừa, phát hiện các dấu hiệu tham nhũng tiêu cực.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Cục An ninh Kinh tế cần làm tốt công tác sắp xếp, bố trí, tổ chức cán bộ.
Theo mô hình tổ chức mới một cách hiệu quả, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2020.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Sáu tháng đầu năm 2019, được sự quan tâm chỉ đạo sâu sát của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng sự chủ động thống nhất, nỗ lực phấn đấu khắc phục khó khăn của toàn thể cán bộ chiến sĩ công tác trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã đạt được kết quả quan trọng toàn diện.
Đó, tình hình các đơn vị cơ bản ổn định, trật tự kỷ cương, an ninh an toàn được giữ vững.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận những kết quả mà cán bộ chiến sĩ của Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã đạt được trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Cần tiếp tục thực hiện đề án 106 về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả, trong đó bám sát vào nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát quản lý trại giam.
Chủ động tích cực phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng đề xuất hoàn thiện hệ thống pháp luật về thi hành án hình sự.
Tiếp tục nâng cao các biện pháp công tác nghiệp vụ, quản lý chặt chẽ các loại đối tượng.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các cơ sở giam giữ, kịp thời xử lý có hiệu quả các tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng lưu ý, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Cần tập trung triển khai có hiệu quả công tác giáo dục dạy nghề, thực hiện chế độ chính sách đối với người bị giam giữ công khai minh bạch theo đúng quy định của pháp luật.
Thẳng thắn nhìn nhận những vấn đề còn tồn tại trong công tác bảo đảm tài chính ngân sách.
Công tác kế hoạch đầu tư.
Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm diễn ra tại Hà Nội vào chiều ngày hôm nay.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Sơn đã đề nghị Cục Kế hoạch và Tài chính cần chú trọng nhiều mặt công tác trong 6 tháng cuối năm.
Cũng như trong thời gian tới nhằm tạo ra sự minh bạch hiệu quả trong chi tiêu ngân sách.
Tháng đầu năm, Cục Kế hoạch và Tài chính đã hoàn thành các nhiệm vụ theo chương trình công tác.
Báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ duyệt phân bổ ngân sách, giao dự toán đúng thời gian quy định.
Đảm bảo kinh phí đáp ứng các yêu cầu chi tiêu thường xuyên đột xuất phục vụ công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng.
Trong đó ưu tiên đầu tư trang bị phương tiện hiện đại cho lực lượng công an cấp huyện và thực hiện chủ trương chính quy công an xã.
Chủ động làm việc với cơ quan chức năng của nhà nước đề nghị điều chỉnh kế hoạch vốn đầu tư trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Bổ sung từ nguồn dự phòng chung của nhà nước cho các dự án quan trọng cấp bách cần làm ngay.
Thẳng thắn nhìn nhận những vấn đề còn tồn tại trong công tác bảo đảm tài chính ngân sách, công tác kế hoạch đầu tư.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Cục Kế hoạch và Tài chính khẩn trương rà soát lại toàn bộ các đề án, dự án chậm quyết toán.
Định rõ trách nhiệm, vướng mắc, phối hợp với các đơn vị chức năng của bộ và công an các đơn vị địa phương để tham mưu.
Báo cáo lãnh đạo bộ hướng giải quyết. Bên cạnh đó có kế hoạch nâng cao chất lượng và tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ.
Nhất quán trong tham mưu cho lãnh đạo bộ chỉ đạo công tác xây dựng kế hoạch, đảm bảo ngân sách có trọng tâm, trọng điểm.
Quản lý cấp phát kinh phí chặt chẽ, công khai, dân chủ, nâng cao hiệu quả kiểm tra, giám sát, kiểm toán nội bộ đối với công tác quản lý sử dụng tài chính.
Tài sản ngân sách nhà nước để tạo ra sự minh bạch trong chi tiêu ngân sách.
Đối với kế hoạch vốn 6 tháng cuối năm, cần đẩy nhanh tiến độ công tác thẩm định về chủ trương đầu tư.
Sớm báo cáo đề xuất bộ phê duyệt để giải ngân vốn theo quy định, chú trọng đầu tư cho các lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Các bệnh viện hạng 1 của bộ trang bị cho công an cấp huyện, công an xã chính quy.
Trước đó vào ngày hôm qua, Cục Hậu cần Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác hậu cần quản trị cơ quan bộ.
Sáu tháng đầu năm 2019, triển khai nhiệm vụ công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến tham dự.
Sau tháng đầu năm 2019, Cục Hậu cần Bộ Công an đã chủ động bám sát nhiệm vụ chính trị.
Ban hành kịp thời các chương trình, kế hoạch, giải pháp công tác đảm bảo hậu cần quản trị.
Trong đó đã phân bổ hơn 18.
Phiếu nghỉ dưỡng theo kế hoạch 2019 cho cán bộ chiến sĩ công an các địa phương.
Thực hiện chính xác việc đối chiếu kinh phí, kiểm kê tài sản, lập báo cáo tài chính.
Gửi cơ quan tài chính cung cấp làm căn cứ trình cấp có thẩm quyền quyết định điều chỉnh kinh phí.
Đối chiếu giả soát các nguồn kinh phí đảm bảo công tác đầu tư xây dựng, cải tạo, sửa chữa.
Cấp bổ sung kinh phí cần thiết cho các đơn vị thanh toán trực thuộc với kinh phí thường xuyên hơn 47 tỷ đồng.
Hội nghị đã tập trung triển khai nhiệm vụ công tác hậu cần 6 tháng cuối năm.
Báo cáo kết quả các mặt công tác Đảng, công tác kiểm tra giám sát phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm và đề ra phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
Các tập thể cá nhân xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ 6 tháng đầu năm đã được Cục Hậu cần trao giấy khen.
Vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ ngành có liên quan của Việt Nam.
Tiến hành đàm phán ký kết hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Nội dung của hiệp định tuân thủ các nguyên tắc của pháp luật quốc tế và pháp luật hai quốc gia.
Phù hợp với xu hướng chung về ký kết các điều ước quốc tế trong lĩnh vực chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Vì mục đích nhân đạo và tạo điều kiện tốt hơn cho người phạm tội tái hòa nhập xã hội.
Cũng như góp phần bảo hộ công dân Việt Nam nói riêng.
Và công dân hai nước nói chung. Quá trình đàm phán, hai bên đã tuân thủ trên tinh thần hữu nghị hợp tác.
Tôn trọng và hiểu biết lẫn nhau, tập trung trao đổi chia sẻ cụ thể về hệ thống pháp luật và thực tiễn có liên quan của hai nước.
Việc đàm phán ký kết hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù với Lào là hoàn toàn phù hợp.
Với chủ trương của Đảng và Nhà nước ta về tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực pháp luật và tư pháp.
Phù hợp với xu hướng chung về ký kết các điều ước song phương trong cùng lĩnh vực, góp phần thúc đẩy triển khai thực hiện các cam.
Của Việt Nam khi tham gia các điều ước quốc tế đa phương mà hai bên là thành viên.
Như Công ước chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, Công ước chống tham nhũng.
Công ước của Liên Hợp Quốc về chống mua bán bất hợp pháp các chất ma túy và chất hướng thần.
Giúp tăng cường mối quan hệ hữu nghị và đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Thực hiện chủ trương của Bộ Công an về việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Trong thời gian qua, Công an tỉnh Sơn La đã thực hiện nhiều giải pháp.
Để tăng cường bố trí công an chính quy về cơ sở, đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Và các tổ công an phụ trách xã về an ninh trật tự, tăng cường bảo vệ an ninh trật tự từ cơ sở.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Bám bản, bám dân, sâu sát cơ sở, mọi khúc mắc mâu thuẫn đều được giải quyết.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng công an chính quy đã phối hợp cùng các ban ngành.
Chuyển hóa dứt điểm.
Hai bản phức tạp về an ninh trật tự và ma túy là Trạ Long và Bản Ngáy.
Đó là những kết quả rất đáng ghi nhận kể từ khi lực lượng công an chính quy huyện Quỳnh Nhai.
Được tăng cường về xã Triềng Mằng.
Sau khi công an chính quy xuống xã tăng cường thì đảm nhiệm chức danh trưởng công an thì đến giờ phút này thì cơ bản một là xuống đến từng dân, từng bản, đến từng hộ dân, nắm tại địa bàn, giám sát tình hình an ninh chính trị cơ bản được ổn định. Đầu năm 2018, Công an huyện Quỳnh Nhai đã thành lập tổ công tác chính quy bám giữ địa bàn xã Triềng Bằng.
Tháng 11 năm 2018, xã chính thức có trưởng công an xã là công an chính quy.
Với đặc thù địa bàn có đến 96% đồng bào dân tộc Thái sinh sống.
Nên lực lượng công an xã đặc biệt chú trọng công tác phòng ngừa, đi đôi với công tác tuyên truyền vận động.
Đến nay, trên địa bàn đã xây dựng và tổ chức hoạt động hiệu quả trên 200 tổ tự phòng, tự quản.
Tự bảo vệ, tự hòa giải. Mình cũng phải tăng cường tuần tra kiểm soát trên địa bàn, đi thường xuyên mặc quần áo công an rồi tăng cường các đồng chí công an viên, công an phụ trách xã xuống địa bàn tuần tra kiểm soát thì với tình hình các đối tượng hoạt động ban đêm thì nó mới thuyên giảm được. Bình thường thì.
Hiện nay, Công an tỉnh Sơn La đã bố trí 55 đồng chí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh trưởng phó công an xã.
Địa bàn huyện Quỳnh Nhai có hai đồng chí được bổ nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Ngoài ra, công an huyện cũng bố trí 37 đồng chí công an chính quy trên địa bàn 11 xã của toàn huyện.
Việc bố trí lực lượng tăng cường cho địa bàn cơ sở đã được cấp ủy, chính quyền các xã trên địa bàn đồng tình ủng hộ.
Cũng như trên thực tế diễn ra thì chúng tôi đã kiểm nghiệm là rất có hiệu quả trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Thứ nhất là công tác nắm tình hình.
Các đồng chí đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với lực lượng công an xã để nắm tình hình.
Và xử lý tình hình ngay từ ban đầu tại cơ sở, không để xảy ra thành điểm nóng.
Đồng thời các đồng chí cũng thông tin kịp thời báo cáo lãnh đạo công an huyện.
Để tăng cường lực lượng khi có những vấn đề phức tạp xảy ra.
Vấn đề thứ hai là vấn đề làm rất tốt cái công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Làm bài bản, tổ chức các biện pháp nghiệp vụ của ngành theo đúng quy định.
Có thể nói, việc tăng cường lực lượng công an chính quy về các xã làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn huyện Quỳnh Nhai đã đạt được những hiệu quả lớn.
Lực lượng công an các xã đã chủ động bám nắm tình hình địa bàn, nắm chắc đối tượng.
Kịp thời báo cáo.
Đề xuất biện pháp giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự nổi lên.
Qua đó góp phần giải quyết kịp thời các vụ việc phát sinh ngay tại địa bàn cơ sở.